Việc sử dụng mạng xã hội Facebook dẫn đến vụ hỗn chiến, hậu quả làm một đối tượng bị thương tích nặng. Còn cô thì sao? Tổ công tác liên ngành phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh An Giang vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp buôn bán thuốc bảo vệ thực vật ngoài danh mục được phép sử dụng, không hóa đơn chứng từ. Trưa ngày 2 tháng 10, tổ công tác liên ngành tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp Phúc Hưng, tọa lạc tại xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, do ông Lưu Tư Chí làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở của ông Trí bán thuốc không có tên trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam.
Kiểm tra kho của cơ sở, lực lượng chức năng phát hiện hơn 230 thùng giấy chứa hơn 4.600 bịch loại 1 kg thuốc diệt côn trùng nhãn hiệu nước ngoài, ước trị giá gần 150 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số thuốc trên.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ toàn bộ tang vật để điều tra.
Trong khi đó tại Bình Định, trên 15.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu vừa được Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy.
Việc tiêu hủy được tiến hành tại công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Hậu Xanh, xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Bằng biện pháp đưa vào lò đốt của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Hậu Xanh để đốt thành tro trước sự chứng kiến của đầy đủ thành phần cơ quan chức năng đúng theo quy định của pháp luật.
Theo đó, số thuốc lá điếu ngoại nhập lậu bị tiêu hủy lần này là 15.000 bao và 19 điếu, gồm các loại như Z, Hero, 3 số 5, SC, Capri, Marlboro.